Bệnh viện Từ Dũ, thành phố Hồ Chí Minh vừa phẫu thuật cấp cứu thành công cho một sản phụ bị thuyên tắc động mạch phổi, tính mạng ngàn cân treo sợi tóc.
Báo động đỏ liên viện được kích hoạt, các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy ngay lập tức sang hỗ trợ cấp cứu khi bệnh nhân có dấu hiệu ngừng thở ngay trên bàn mổ.
Khi thai được 38 tuần tuổi, thai phụ này được chồng đưa đến bệnh viện Từ Dũ nhập viện trở sinh.
Sau thăm khám, bác sĩ nhận định chị có nguy cơ tai biến cao, nhất là băng huyết, thuyên tắc mạch máu trong lúc sinh, nên hội chẩn và lên kế hoạch mổ cho chị.
Khi vừa mổ bắt con xong, sản phụ bị tụt huyết áp, mạch không ổn định, tím tái, dấu hiệu ngừng thở.
Ngay lập tức các bác sĩ đã tiến hành hồi sức tích cực, thay nhau ép tim ngoài lồng ngực liên tục lúc sản phụ bị rối loạn đông máu, sốc mất máu.
Báo động đỏ liên viện cũng được kích hoạt, các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy, bệnh viện Hùng Vương đã sang hỗ trợ cấp cứu kịp thời.
Sau 3 tiếng rưỡi, sản phụ tỉnh lại trong niềm hạnh phúc của cả đội ngũ y bác sĩ. Hiện cả hai mẹ con đã hoàn toàn khỏe mạnh bình phục.
Theo bác sĩ, phụ nữ mang thai bị thuyên tắc động mạch phổi chiếm tỷ lệ rất thấp.
Tuy nhiên, nếu xảy ra biến chứng khi sinh thì sản phụ có nguy cơ tử vong rất cao.
Khuyến cáo các thai phụ cần đi khám thai định kỳ, thường xuyên để được bác sĩ tư vấn kỹ trong việc theo dõi và tầm soát bệnh.